Thủ tướng Chính phủ phân công Bộ trưởng các bộ ngành liên quan chuẩn bị những nội dung để báo cáo.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội tại phiên họp thứ 45 sẽ diễn ra từ ngày 1 tháng 6 năm 2020.
Phân công Bộ trưởng Bộ Tài chính chuẩn bị dự thảo nghị quyết của Quốc hội về một số cơ chế.
Chính sách tài chính ngân sách đặc thù đối với thủ đô Hà Nội.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư chuẩn bị dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Quy định các nguyên tắc, tiêu chí và định mức phân bổ vốn đầu tư công nguồn ngân sách nhà nước.
Giai đoạn 2021-2025, nghị quyết của Quốc hội về công nhận và cho thi hành tại Việt Nam.
Phán quyết của cơ quan giải quyết tranh chấp đầu tư theo hiệp định bảo hộ đầu tư giữa một bên là Việt Nam.
Và một bên là Liên minh châu Âu và các nước thành viên.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải chuẩn bị tờ trình của Chính phủ về việc điều chỉnh chủ trương đầu tư dự án.
Xây dựng một số đoạn đường bộ cao tốc trên tuyến Bắc Nam phía Đông giai đoạn 2014.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ chuẩn bị báo cáo của Chính phủ về việc tổng kết thực hiện nghị quyết số 580.
Về việc thí điểm hợp nhất Văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội, Văn phòng Hội đồng Nhân dân và Văn phòng Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh.